Là thông báo tính chính danh của họ và kêu gọi quy phục.
Rất nhanh chóng, Đại Việt, Lưu Cầu và Tây Ban Nha đến từ thuộc địa Manila đều đồng ý triều cống.
Với nước Nga, do mới thám hiểm sang vùng Viễn Đông chưa biết gì.
Nên họ đã đòi các bộ lạc vốn đang chịu sự khống chế của nhà Thanh phải triều cống.
Thế là hai bên đánh nhau liên tục, đến tận thời Khang Hy mới chấm dứt sau khi ký kết điều ước Nơ Trinh.
Về vấn đề thống nhất quốc gia.
Năm Thuận Trị thứ 10, năm 1659, quân Thanh chiếm lĩnh Vân Nam, hoàn thành đại nghiệp thống nhất.
Mặc dù vậy, lực lượng trung thành với nhà Minh vẫn còn âm ỉ hoạt động.
Các trung tâm chống Thanh dần quy tụ lại tại Tam Phiên.
Nơi về sau sẽ được con trai của Thuận Trị là Khang Hy giải quyết êm đẹp.
Thuận Trị được đánh giá là một thiên tử kỳ tài, văn học thư họa đều tinh thông.
Ông đã đọc hết.
Trăm bài văn chương kỳ thi hương thi hội từ thời Hồng Vũ nhà Minh.
Thư pháp cũng rất xuất sắc và đặc biệt giỏi vẽ tranh sơn thủy.
Dưới sự ảnh hưởng của ông, các hoàng đế Khang Hy, Ung Chính, Càn Long, Gia Khánh, Đạo Quang.
Và vương thất nhà Thanh đều sùng chuộng văn hóa và thư họa của người Hán.
Ngoài việc đánh giá cao các nghệ thuật truyền thống của người Hán như thư pháp và kịch.
Thuận Trị cũng khá cởi mở, lắng nghe lời tư vấn từ nhà truyền giáo Johann Adam Schall von Bell.
Người đã giảng giải cho ông các vấn đề về thiên văn học, kỹ thuật liên quan đến tôn giáo và chính phủ.
Chưa kể, ông còn chuyên tâm nghiên cứu Phật Pháp.
Thuận Trị lập hai vị hoàng hậu, cả hai đều thuộc dòng họ Bác Nhĩ Tê Cát Đạt Thị.
Vị hoàng hậu đầu vốn là cháu gái của mẹ ông, Hiếu Trang Thái Hậu, sau bị giáng xuống tước phi.
Vấn đề là cả hai đời hoàng hậu của Thuận Trị dường như không được nhắc nhớ nhiều.
Nhân vật gây chú ý nhất trong hậu cung của ông là Hoàng Quý Phi Đổng Ngạc Thị, con gái của đại thần Ngạc Thạc.
Vua phong Hiền Phi Đổng Ngạc Thị làm Hoàng Quý Phi, đồng thời ban chiếu đại xá.
Đây là việc xưa nay chưa từng có.
Từ đó, Đỗ Ngạc Thị tuy không có danh vị hoàng hậu nhưng lại có quyền quản lý hậu cung.
Tương truyền, bà vô cùng hiền đức, đôn hậu, được cả Thái hậu, Hoàng đế và hậu cung yêu thương.
Nhưng không may, Hoàng Quý Phi chỉ tại vị được 4 năm.
Thì bị bệnh và qua đời vào tháng 8 năm Thuận Trị thứ 17.
Thuận Trị ra chỉ dụ truy phong bà làm Hiếu Hiến Đoan Kính Hoàng hậu.
Cái chết của vị ái phi là một đả kích rất lớn đối với Thuận Trị Đế.
Ông đau lòng tới nỗi ngừng thiết triều trong 4 tháng để chịu tang cho Đổng Ngạc Thị.
Thậm chí lúc bấy giờ, Thanh cung còn phải cắt cử người trông chừng hoàng đế cả ngày lẫn đêm.
nhằm đề phòng ông tự vẫn vì quá đau lòng.
Người đời cho rằng, chính sự ra đi của Hoàng Quý Phi Đổng Ngạc Thị.
đã dẫn đến sự biến mất bí ẩn của vua Thuận Trị về sau.
Cụ thể, năm 1661, hoàng đế bị mắc bệnh đậu mùa.
Người con trai thứ ba mới 7 tuổi của ông là Huyền Diệp được chọn làm người kế vị, tức Khang Hy Đế.
Thuận Trị được cho là đã qua đời vào ngày 5 tháng 2 năm 1661 ở Tử Cấm Thành.
Năm đó ông mới 24 tuổi.
Bởi vì triều đình không hay biết gì về tình hình lúc hoàng đế băng hà.
Nên người ta rộ lên tin đồn rằng ông không hề chết.
Mà đã bỏ lên núi và trở thành một nhà sư.
Theo một số ghi chép, Thuận Trị từng muốn xuất gia nhưng không thành.
Tháng 10 năm 1660, sau hơn một tháng Đổng Ngạc Thị mất.
Thuận Trị từng mời Mão Khê Sâm Thiền Sư đến Vạn Thiện Điện làm lễ xuống tóc đi tu.
Nhưng bị Hiếu Trang Thái Hậu ngăn cản.
Còn có ghi chép khác cho rằng, Hoàng đế Khang Hy sau này đã 6 lần tuần thú ở phía Tây.
Trong đó có 5 lần đến núi Ngũ Đài, mục đích chính là để tìm kiếm và thăm phụ hoàng.
Tuy nhiên, tất cả.
Chỉ là giả thuyết.